Chiều nay 22 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật cư trú sửa đổi.
Hiện mới chỉ có 16 triệu người được cấp cơ sở dữ liệu về dân cư cũng chưa hoàn thành.
Vậy đến tháng 7 năm 2021, luật cư trú khó có hiệu lực.
Hơn nữa, luật này còn liên quan đến nhiều luật khác, do đó cần có những quy định chuyển tiếp.
Và hướng dẫn cụ thể để không phát sinh làm ảnh hưởng đến quyền lợi ích của người dân.
Bởi bỏ sổ hộ khẩu sẽ đơn giản thủ tục hành chính nhưng lại phát sinh thêm một số thủ tục hành chính mới.
Như bản khai nhân khẩu, giấy tờ chứng minh hợp pháp.